Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hiện nay bão số 10 đang di chuyển theo hướng Tây Tây Nam và suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Dự báo đến 4 giờ ngày 6 tháng 11, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở ngay trên vùng biển từ Quảng Ngãi đến Phú Yên, gây mưa rất to.
Dự báo từ ngày mùng 5 đến ngày mùng 6 tháng 11, mưa sẽ tập trung ở các tỉnh Quảng Nam, Quảng Ngãi, Bình Định.
Tổng lượng mưa phổ biến từ 250 đến 350 mm một đợt. Trên các sông từ Hà Tĩnh đến Khánh Hòa và khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Đặc biệt các sông từ Quảng Nam đến Phú Yên, Gia Lai có khả năng lên mức báo động 3.
Tính đến 7 giờ sáng nay, bão số 9 đã khiến 83 người chết và mất tích, quốc lộ 49 còn 4 điểm bị tắc, đường Hồ Chí Minh nhánh Tây còn 3 vị trí bị tắc, 252 nhà bị hư hỏng chưa khôi phục được.
Theo báo cáo của Bộ Công Thương, hiện nay việc hoạt động cung cấp sản xuất hàng hóa nhu yếu phẩm.
Vật liệu xây dựng tại các khu vực ảnh hưởng đã được khôi phục cơ bản ổn định và dần trở lại bình thường.